Không khí lạnh không ảnh hưởng trực tiếp đến miền Trung, nhưng nó lại đẩy rãnh áp thấp có trục vắt ngang qua khu vực giữa Nam Đồng Bằng và các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Do vậy mà ở khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế trời tiếp tục nhiều mây, có mưa rào và rông trên diện rộng.
Trong đó có những điểm xảy ra mưa rông mạnh, lượng lớn, kèm theo nguy cơ có lốc xoáy, gió giật trong cơn rông rất nguy hiểm, tập trung chính ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và cả Hà Tĩnh.
Cùng với mưa là sự giảm nhiệt nên tiết trời khá dễ chịu, với nhiệt độ cao nhất trưa chiều mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh phổ biến mức nhiệt từ 28 đến 31 độ.
Phần từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi, nhiệt độ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Bình Định trở xuống đến Bình Thuận trời cũng có mưa, nhưng thời gian mưa lại xảy ra vào chiều tối.
Ban ngày trời vẫn có nắng nên nhiệt độ tại đây vẫn cao, trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Mùa mưa cũng đã chính thức bắt đầu ở các tỉnh phía Nam. Dự báo trong đêm nay, Nam Bộ và Tây Nguyên tạm thời giảm mưa.
Sang đến ngày mai, cả hai khu vực duy trì tiết trời nắng giáo, nhưng đó là khoảng thời gian từ sáng cho đến 13 giờ chiều.
Khoảng sau 13 giờ chiều, những ổ mây đối lưu sẽ liên tục được hình thành và phát triển mạnh.
Nó sẽ trút mưa xuống khu vực Nam Bộ. Những cơn mưa sẽ diễn ra ở khu vực miền Tây trước, sau đó sẽ lan sang miền Đông và lên cả khu vực Tây Nguyên.
Trong đó tâm mưa sẽ là khu vực.
Phía bắc của Tây Nguyên và khu vực miền Đông của Nam Bộ, với những điểm mưa vừa, thậm chí là mưa to.
Do có mưa sớm nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Nam Bộ và Tây Nguyên không cao, hầu hết chỉ duy trì mức nhiệt từ 29 đến 32 độ, thậm chí có nơi còn thấp hơn.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió Nam cấp 4, nhiệt độ trong khoảng từ 28 đến 33 độ.
Đối với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam cấp 4 đến cấp 5, nhiệt độ trong khoảng từ 29 đến 33 độ.
Cả hai huyện đảo đều có mưa rào và dông, tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.